Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định bổ nhiệm Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Cho ông Nguyễn Hoàng Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hiện đã có hệ thống cơ chế quản lý vốn doanh nghiệp nhà nước.
Vì vậy, cần rà lại, hoàn thiện văn bản thể chế pháp luật trong việc quản lý đối với doanh nghiệp nhà nước. Làm sao mà anh có nhiều văn bản như vậy mà anh quản lý chưa tốt? Cái nguyên nhân vì sao? Một câu hỏi lớn đặt ra để chúng ta rà lại cái vấn đề này. Chứ không phải chúng ta chỉ làm theo bổn cũ chép lại mãi mãi những cái văn bản mà chúng ta đã có. Tất nhiên bây giờ chúng ta hành động trên cái hệ thống văn bản đó, thì có luật và các nghị định của chính phủ và các thông tư liên quan. Chúng ta rà lại xem các vấn đề gì mà bất cập.
Thủ tướng yêu cầu cần phải chủ động phối hợp với các bộ ngành địa phương liên quan.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Các giải pháp cụ thể để phòng chống tiêu cực, thất thoát lãng phí trong hệ thống doanh nghiệp nhà nước.

Tình trạng sân sau, hàng chục sân sau còn lớn, tình trạng gia đình.
Cánh hảo, bà con thân quen dân tộc trong doanh nghiệp nước vẫn có.
Chúng ta chỉ cần hạn chế tối đa những tiêu cực trong chương trình nhà nước, giảm chi phí bất hợp lý.
Thì doanh nghiệp nhà nước đã đóng góp quan trọng hơn trong cơ cấu GDP của quốc gia.
Thủ tướng nhấn mạnh, buông lỏng quản lý, không có cơ chế kiểm soát chặt chẽ để xảy ra hậu quả xấu trong hoạt động sản xuất kinh doanh doanh nghiệp nhà nước.
Do vậy, cần phải làm rõ trách nhiệm từ các khâu.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp cần phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành để có phương án, kế hoạch và lộ trình cần thiết để bàn giao các tập đoàn, tổng công ty nhà nước chuyển về Ủy ban.
Trong dài hạn, Ủy ban phải hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, trong đó đẩy mạnh cổ phần hóa, thoái vốn.
Tập trung đổi mới, nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động doanh nghiệp nhà nước, mà trọng tâm là các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp là cơ quan thuộc chính phủ, thực hiện chức năng đại diện chủ sở hữu đối với doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ và phần vốn nhà nước đầu tư tại công ty cổ phần, công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên trở lên theo quy định của pháp luật.